Hàng trăm cây thông ba lá tại tiểu khu 216 thuộc địa bàn thôn Đồng Tâm, xã Phi Liêng, huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng.
Đã bị triệt hạ và đốt cháy. Điều đáng nói là khu vực rừng bị tàn phá nằm sát bên quốc lộ 23.
Và gần Ủy ban Nhân dân xã Phi Liêng, thế nhưng chính quyền địa phương không hề hay biết.
Ghi nhận tại hiện trường, hàng trăm gốc thông có đường kính từ 10 cm đến 40 cm đã bị cưa hạ sát gốc.
Nhiều thân cây bị cắt khúc, thậm chí nguyên cây nằm ngổn ngang chưa được dọn đi.
Theo ước tính, tổng diện tích rừng bị phá khoảng 1 hectare.
Tại khu vực này được các đối tượng gắn bảng giao bán kèm số điện thoại ngay trên những cây thông bị cưa hạ.
Đây là rừng thông được trồng từ năm 1997 do Ban Quản lý rừng phòng hộ Phi Liêng quản lý.